Phát biểu tại lễ phát động phát huy sức mạnh toàn dân tham gia phòng chống dịch COVID-19.
Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi cho biết tình hình dịch bệnh đang diễn biến.
Hết sức phức tạp, các tỉnh xung quanh thành phố có số ca nhiễm mới tăng nhanh những ngày gần đây.
Tại thành phố Hồ Chí Minh thì số ca nhiễm của thành phố vẫn còn cao, công tác tiếp nhận điều trị có lúc có nơi chưa đáp ứng kịp.
Do đó, việc kiểm soát dịch bệnh trước ngày 15 tháng 9 như nghị quyết 86 của chính phủ đặt ra.
Cho thành phố Hồ Chí Minh nhiều thách thức, thành phố sẽ ưu tiên tối đa công tác phòng chống dịch.
Đặt sức khỏe, tính mạng của người dân lên trên hết, trước hết.
Vì vậy sẽ phải kéo dài thời gian giãn cách xã hội thêm một tháng nữa để tập trung khống chế nguồn lây nhiễm.
Đưa số ca nhiễm về mức thấp nhất, đưa số ca bệnh về dưới công suất điều trị của hệ thống y tế.
Để không chế được dịch bệnh, lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh kêu gọi cán bộ chiến sĩ, đồng bào thành phố.
Tiếp tục đồng lòng, chung sức, phát huy vai trò to lớn của nhân dân trong phòng chống dịch.